Tại núi Hòn Tàu thuộc xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, Tỉnh ủy Quảng Nam phối hợp với Thành ủy Đà Nẵng tổ chức lễ khánh thành khu di tích đặc khu ủy Quảng Đà.
Căn cứ Hòn Tàu là nơi chịu nhiều hy sinh, mất mát. Nhiều lãnh đạo đặc khu ủy và hàng trăm cán bộ các cơ quan, ban ngành đã anh dũng hy sinh, 15 đồng chí bị thương.
Đặc biệt, 10 cán bộ nhân viên của Ban tuyên huấn bị bom B-52 đánh sập hang đá là nơi ở và làm việc ở dốc Cây Khế, dưới chân mặt dạng vào sáng ngày 22 tháng 5 năm 1972.
Năm 2012, di tích Hòn Tàu được Bộ Văn hóa, Thể dục và Thể thao xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Sau khi được xếp hạng di tích, Sở Văn hóa, Thể dục và Thể thao tỉnh Quảng Nam đã lập hồ sơ trình Bộ Văn hóa, Thể dục và Thể thao phê duyệt và triển khai lập dự án phục dựng di tích trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Hơn 2 năm triển khai thực hiện, đến nay khu di tích đặc khu ủy Quảng Đà cơ bản đã hoàn thành để chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thành lập đặc khu ủy, tháng 10 năm 1967, tháng 10 năm 2017.